Công an huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi vừa khởi tố đối tượng Phạm Ngọc Tiên, chú huyện Tư Nghĩa về hành vi cố ý gây thương tích và làm nhục người khác.
Và đồng phạm là đối tượng Phạm Công Đạt, chú thị trấn Sông Vệ về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào ngày 12 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với Công an huyện Tư Nghĩa kiểm tra quán karaoke Hoàng Gia ở xã Nghĩa Thương do Phạm Ngọc Tiên quản lý điều hành.
Tại cơ sở karaoke Hoàng Gia, cơ quan công an đã phát hiện giải cứu 8 nhân viên nữ.
Qua kiểm tra trên người rất nhiều nhân viên nữ bị thương tích đầy mình.
Phạm Ngọc Tiên khai nhận đã khống chế và nhốt nhiều thiếu nữ để tiếp khách và đi bán dâm.
Tiên cùng Phạm Công Đạt đã dùng bình điện, gậy đánh đập tra tấn, trích điện khiến nhiều thiếu nữ gây thương tích.
Số tiền tiếp khách bán dâm của các thiếu nữ đều bị Tiên thu giữ.